Tối ngày 17 tháng 10 tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ban chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia đã phối hợp tổ chức chương trình.
Cả nước chung tay vì người nghèo năm hai nghìn hai mươi.
Tới dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Cùng dự có các đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và đại diện lãnh đạo các bộ, ban ngành, cơ quan trung ương.
10 năm qua, Việt Nam đã đạt được những thành tựu to lớn trong giảm nghèo bền vững và bảo đảm an sinh xã hội.
Tỷ lệ nghèo năm 2020 dự kiến chỉ còn dưới 3%.
Tháng 6 vừa qua, Chính phủ đã chỉnh Quốc hội phê duyệt chủ trương đầu tư.
Chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội.
vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Đây là chương trình mục tiêu quốc gia thứ ba nhằm ưu tiên nguồn lực hơn.
Đầu tư trọng tâm hơn với mục tiêu giảm nghèo nhanh hơn đối với đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Tuy nhiên, trên quy mô cả nước, vẫn còn nhiều người dân ở vùng sâu vùng xa, biên cương, hải đảo, cuộc sống còn khó khăn.
Vì vậy, nhiệm vụ giảm nghèo bền vững và bảo đảm an sinh xã hội đòi hỏi sự đồng lòng.
Cách làm chủ động, sáng tạo và cố gắng huy động được nhiều nguồn lực.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Không phải là lời hô hào xuông, đó là sự đồng cảm, tình thương yêu đùm bọc và mệnh lệnh trong trái tim.
Thủ tướng đề nghị các doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân trong và ngoài nước tiếp tục đồng hành.
Chung tay cùng Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam có các hoạt động thiết thực.
Đóng góp to lớn hơn nữa cho công cuộc giảm nghèo và bảo đảm an sinh xã hội.
Đặc biệt quan tâm ủng hộ, giúp đỡ đồng bào miền Trung đang rất khổ cực.
chịu thiệt hại nặng nề do bão lụt gây ra.
Cũng tại chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo đã có khoảng 2.400 tỷ đồng ủng hộ.
Và đăng ký ủng hộ quỹ vì người nghèo và chương trình an sinh xã hội.